Thưa quý vị, trong những ngày qua với quyết tâm cao nhất, Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp hiệp đồng với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, các cơ quan ban ngành đảm bảo cho đoàn Tổng thống Mỹ được tuyệt đối an toàn trong suốt quá trình thăm và làm việc tại Việt Nam, góp phần quan trọng vào thành công của sự kiện chính trị ngoại giao lớn của đất nước.
Những ngày qua, các tổ công tác như thế này trải rộng khắp các tuyến địa bàn trên thành phố Hà Nội, duy trì trong suốt thời gian Tổng thống Mỹ làm việc tại Việt Nam.
Mỗi tổ công tác được bố trí 4 lực lượng gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, công an phường và bảo vệ tổ dân phố. Triển khai phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tổ chức phân luồng từ xa, chú trọng vào các tuyến trọng điểm, xung quanh các khu vực diễn ra các sự kiện, đồng thời hỗ trợ việc đi lại của người dân được đảm bảo thuận lợi, thông suốt.
mỗi tổ công tác được bố trí bốn lực lượng gồm cảnh sát giao thông cảnh sát cơ động cảnh sát cơ động triển khai phương án đảm bảo cho tự an toàn giao thông tổ chức phân luồng từ xa chú trọng vào các tuyến trọng điểm xung quanh các khu vực diễn ra các sự kiện đồng thời hỗ trợ việc đi lại của người dân được đảm bảo thuận lợi thông suốt
Không chỉ trên các tuyến Tổng thống Mỹ di chuyển, các cơ sở lưu trú cũng được tăng cường các biện pháp an ninh, phòng cháy chữa cháy, các biện pháp kiểm soát kỹ hoạt động ra vào các khu vực lưu trú và các địa điểm diễn ra các hoạt động sự kiện.
Theo đó, 100% cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội đã được huy động trong thời gian cao điểm này với gần 1.000 cán bộ chiến sĩ tập trung đến các khu vực trọng tâm diễn ra các hoạt động, rà soát, kiểm tra các địa điểm, giám sát chặt chẽ tất cả các lượt ra vào, vật dụng, trang thiết bị đến và đi các địa điểm quan trọng này từ trước khi sự kiện diễn ra nhiều ngày.

Để có được thành công trọn vẹn trong công tác bảo vệ chuyến thăm của Tổng thống Mỹ, không thể thiếu đó là sự ủng hộ đồng lòng của người dân.
Dù nhiều cửa hàng đã phải đóng cửa, các tuyến đường có tắc hơn một chút, việc đi lại có bất tiện hơn so với ngày thường.
Nhưng với sự hiếu khách cùng sự đồng lòng của người dân Việt Nam với các lực lượng chức năng, hoạt động di chuyển của Tổng thống Mỹ luôn diễn ra thông suốt, không gặp bất cứ trở ngại nào trong suốt quá trình diễn ra sự kiện tại Việt Nam.
An ninh trong sự kiện này làm việc rất là tốt, phân luồng từ xa và cũng như là luôn luôn túc trực.
Để có thể là giữ cho cái đoạn đường ấy nó điều tiết đoạn đường một cách phù hợp nhất.
Và theo tôi thì điều đấy cũng rất, theo tôi nghĩ thì cũng sẽ làm tăng cái hình ảnh quốc gia của mình trong cái mắt của những cái người bạn quốc tế.
Em thấy là lực lượng công an đã làm rất là tốt vai trò của mình trong việc phân luồng giao thông và bảo vệ an ninh.
Thì điều đó cũng làm đẹp hình ảnh của quốc gia.
Và em cảm thấy rất là hãnh diện khi mà.
Đất nước có những cái sự kiện lớn như thế này.
Với kinh nghiệm đón tiếp những đoàn khách quốc tế, những sự kiện chính trị văn hóa xã hội lớn của khu vực.
Lực lượng công an đã hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn, góp phần vào thành công tốt đẹp chuyến thăm Việt Nam lần này của phái đoàn Tổng thống Mỹ.